Hôm nay là ngày đầu tiên thực hiện cách ly toàn xã hội 15 ngày theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Chính vì vậy, phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm nay đã được tổ chức bằng hình thức trực tuyến.
Trong phiên họp trực tuyến chiều nay, các đại biểu đã thảo luận về báo cáo đánh giá bổ sung.
Kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Và tình hình triển khai kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Các đại biểu dự họp đã nêu ý kiến đánh giá về các khó khăn.
Thấy được sự sụt giảm ở nhiều địa phương như thành phố Hồ Chí Minh, theo báo cáo thống kê chỉ tăng trưởng 1%.
Các thành phố lớn trong cả nước mà hai đầu tàu là thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội có biện pháp mạnh mẽ hơn.
Để đáp ứng tình hình phát triển, bảo đảm đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân.
Tốc độ tăng trưởng của Việt Nam dự kiến đứng đầu khu vực ASEAN.
Tuy vậy, sự sụt giảm, tạm ngừng sản xuất của nhiều tập đoàn, tổng công ty.
Đã làm ảnh hưởng đến sự tăng trưởng của cả nước.
Nhiều tập đoàn đơn vị có doanh số chỉ bằng 5% so với cùng kỳ.
Do đó, Việt Nam chỉ đạt tăng trưởng 3,82% trong quý I năm 2022.
Nhằm giảm bớt khó khăn cho người dân và doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đề xuất chính sách giãn nợ, giảm lãi suất.
Bộ Tài chính đề xuất giảm thuế, tạo điều kiện để doanh nghiệp nhanh chóng phục hồi.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương cũng đề xuất giảm giá điện, nước, kể cả điện kinh doanh.
Cũng như điện sinh hoạt nhằm kích cầu tiêu thụ nội địa.
Gói hỗ trợ an sinh xã hội cũng được bàn, thảo luận để đưa ra mức hỗ trợ kịp thời nhất.
Tập trung giải ngân vốn đầu tư công và sẽ có chính sách đặc biệt để kinh tế Việt Nam phục hồi ngay sau dịch.